Xin chào mừng quý vị khán giả đã đến với bản tin toàn cảnh COVID-19.
Chương trình được phát sóng trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để cập nhật những thông tin mới nhất.
Về dịch bệnh COVID-19 cũng như về thông tin sức khỏe đáng chú ý khác.
Sau đây, xin mời quý vị và các bạn chúng ta cùng đón xem một số tin tức.
Trong buổi chiều ngày hôm nay.
Mưa lũ ở miền Trung, 8 người chết và mất tích.
Đến hiện tại, mưa ở Quảng Bình đã tạm ngừng, nhiều nơi nước rút dần.
Nhưng đã để lại hậu quả nặng nề khi có 4 người chết và mất tích.
Hơn 140.000 lao động ngoại tỉnh đã quay lại thành phố Hồ Chí Minh làm việc.
Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Theo thống kê, hiện nay, số người lao động quay trở lại các khu chế xuất.
Và khu công nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đề xuất mở lại tàu cao tốc, phà biển từ thành phố Hồ Chí Minh đi liên tỉnh.
Từ ngày 20 tháng 10. Theo Sở Giao thông Vận tải.
Việc khôi phục hoạt động vận tải hành khách đường thủy nội địa liên tỉnh.
Phục vụ nhu cầu người dân, công nhân, chuyên gia, góp phần phục hồi du lịch, kinh tế xã hội.
Thanh Hóa dỡ bỏ nhiều chốt kiểm soát, dừng kiểm tra giấy xét nghiệm COVID-19.
Từ 0 giờ ngày 19 tháng 10, Thanh Hóa tạm dừng hoạt động 4 chốt kiểm soát ra vào địa bàn.
Đồng thời không kiểm tra giấy xét nghiệm COVID-19.
Từ vùng xanh dờn đến Thái Nguyên, Vĩnh Phúc vẫn phải xét nghiệm COVID-19.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc Lê Duy Thành cho biết.
Tỉnh đã điều chỉnh một số quy định tại quyết định số 2875 ban hành ngày 15 tháng 10.
Tuy nhiên, khi được hỏi tỉnh Vĩnh Phúc điều chỉnh như thế nào?
Cần Thơ cho mở lại nhà hàng, quán bar.
Thành phố Cần Thơ quy định khách đến quán bar, vũ trường.
phải tiêm đủ liều vaccine và xét nghiệm pcr âm tính covid mười chín

Phú Thọ thêm 33 ca dương tính SARS-CoV-2.
Vẫn chưa tìm được nguồn lây.
Sở Y tế tỉnh Phú Thọ cho biết.
Từ 6 h đến 18 h cùng ngày.
Tỉnh ghi nhận thêm 33 ca dương tính SARS-CoV-2.
Trong đó thành phố Việt Trì 29 ca.
Phát hiện 37 học sinh, giáo viên là F0.
Thanh Hóa cho 15.000 em ngừng đến trường.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thị xã Bỉm Sơn, Thanh Hóa cho biết.
tiệp phương ghi nhận tám mươi sáu ca covid mười chín
Trong đó có 37 học sinh và giáo viên.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay.
Sau đây là một số thông tin chi tiết. Hai người chết là em NPQ sinh năm 2007, ngụ thị xã Ba Đồn, đi đánh cá trên sông Gianh bị lũ cuốn. Người thứ hai bị lũ cuốn và chết là ông.
HVN, sinh năm 1964, ngụ huyện Tuyên Hóa. Hai nạn nhân vẫn mất tích đều ở huyện Quảng Ninh là anh Hồ Văn Sửu, sinh năm 1997, bị nước cuốn khi đang đi rừng.
Và ông Nguyễn Văn Đường, sinh năm 1970.
Mất tích khi chèo thuyền ra kiểm tra hồ tôm và thuyền lật.
Tính đến 18 h ngày 18 tháng 10.
Toàn tỉnh Quảng Bình có 6 bản của 4 xã.
Ở huyện Quảng Ninh, Bố Trạch và Minh Hóa.
Vẫn đang bị cô lập và chia cắt.
Có 30 xã với 2.232 nhà bị ngập.
Mưa lũ cũng làm 17 điểm trên các quốc lộ.
và 10 điểm trên các tỉnh lộ.
Sạt lở, ngập sâu khiến giao thông bị ách tắc.
Ở Hà Tĩnh, mưa lớn nhiều ngày.
Cộng với việc hồ đập, thủy điện xả tràn để đón lũ.
Đã gây ngập lụt cục bộ, sạt lở nghiêm trọng.
Giao thông bị chia cắt thành nhiều huyện, thị xã.
Vùng núi sát tuyến đường Thạch Khê, Vũng Áng.
Sạt lở nghiêm trọng gây ách tắc hoàn toàn.
Một người dân của thị xã Kỳ Anh.
Mất tích khi đang đánh cá tại lòng hồ sông Rác.
Nhiều phường tại thị xã này bị ngập sâu.
Hộ dân với 441 nhân khẩu tại phường Kỳ Thịnh.
Phải sơ tán để tránh lũ.
Tại huyện Vũ Quang, tình trạng ngập cục bộ diễn ra.
Tại hai xã Đức Bồng và Đức Lĩnh.
Nhiều địa điểm bị sạt lở.
Tại Quảng Trị, gần 20.000 học sinh của 50 trường học.
Ở các huyện Hải Lăng, Triệu Phong.
Phải nghỉ học vì ảnh hưởng mưa lũ và mất điện.
Một người bị lũ cuốn mất tích.
Hơn 1.000 ngôi nhà ở thành phố Đông Hà.
Thị xã Quảng Trị, huyện Đắk Nông bị ngập.
Ông Nguyễn Văn Lâm, Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Theo thống kê, hiện nay số lao động quay trở lại.
Các khu chế xuất và khu công nghiệp tại Thành phố Hồ Chí Minh.
để làm việc khoảng hơn 134.000 người.
Dự kiến, số lượng lao động sẽ tiếp tục tăng trong thời gian tới.
Ngoài ra, số lao động quay trở lại làm việc.
Tại các quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Khoảng trên dưới 5.000 người.
Theo ông Lâm, hiện nay Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có văn bản 3200.
Về phương thức đưa đón vận chuyển công nhân quay lại thành phố.
Do đó, thời gian tới.
Số lao động trở lại làm việc sẽ tăng lên.
Và tình hình sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp.
Sẽ khả quan hơn.
Theo đó, người lao động là người mắc covid mười chín.
Đã khỏi bệnh dưới 6 tháng.
Hoặc đã tiêm vaccine ít nhất một mũi.
Đối với vaccine tiêm hai mũi thì được quay lại thành phố.
Đối với lao động thuộc doanh nghiệp ngoài khu công nghiệp.
Khu chế xuất, khu công nghệ cao muốn vào thành phố làm việc.
Các doanh nghiệp có nhu cầu vận chuyển.
Sẽ gửi phương án vận chuyển về Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức.
Và các quận huyện, ban quản lý các khu chế xuất.
Khu công nghiệp hoặc bộ ngành quản lý để ra soát.
Tổng hợp gửi Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Để triển khai đưa đón người lao động về thành phố.
Đối với lao động tự do muốn quay lại thành phố.
đối tượng này thuộc phương thức vận chuyển thứ ba
3 trong văn bản 3231 của Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 30 tháng 9.
Về lực lượng lao động ở thành phố có nhu cầu tìm việc.
Ông Lâm cho biết.
Hiện thành phố có 127 cơ quan giới thiệu việc làm.
Có giấy phép là trung tâm việc làm của thành phố.
Theo Sở Giao thông Vận tải.
Việc khôi phục hoạt động vận tải hành khách đường thủy nội địa liên tỉnh.
Phục vụ nhu cầu người dân, công nhân, chuyên gia.
Góp phần phục hồi du lịch, kinh tế và xã hội.
Do đó, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm.
Đề nghị Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Có ý kiến để mở lại tuyến vận tải hành khách.
Hàng hóa đường thủy.
Theo tuyến cố định từ ngày 20 tháng 10.
Trong đó có các tuyến cao tốc.
Tp Hcm Cần Giờ, Vũng Tàu.
Đồng thời khôi phục hoạt động phà biển.
Từ bến Tắc Xuất, Cần Giờ.
Chạy thẳng qua Vũng Tàu và ngược lại.
Ngoài ra, Sở Giao thông Vận tải cũng đề xuất.
Nối lại hoạt động vận tải hành khách.
Tại các bến thủy nội địa từ huyện Cần Giờ.
Đi huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Còn với tỉnh Bình Dương.
Thành phố nối lại các bến khách ngang sông.
Giữa hai địa phương.
Người dân tuân thủ các quy định đi lại.
phòng dịch của Bộ Giao thông Vận tải trong hoạt động đường thủy nội địa.
Khách đi tàu phà phải xét nghiệm.
Nếu ở vùng dịch, phong tỏa.
Trường hợp tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh.
Hành khách phải tuân thủ 5K.
Khai báo y tế để phòng chống dịch hiệu quả.
Từ giờ ngày 19 tháng 10.
Thanh Hóa tạm dừng hoạt động 4 chốt kiểm soát.
Ra vào địa bàn.
Đồng thời không kiểm tra giấy xét nghiệm COVID-19.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã ban hành quy định.
điều chỉnh một số biện pháp phòng chống dịch covid mười chín
Trong tình hình mới.
Theo đó, từ 0 giờ ngày 19 tháng 10.
Thanh Hóa sẽ không kiểm tra giấy xét nghiệm COVID-19.
và các giấy tờ khác đối với người đi qua chốt kiểm soát liên ngành.
Người dân cũng không phải xét nghiệm SARS-CoV-2.
Trừ các trường hợp có biểu hiện nghi ngờ nhiễm covid mười chín.
Các trường hợp đến từ các địa bàn.
Có dịch cấp độ 4, vùng cách ly y tế.
Vùng phong tỏa hoặc cá nhân có nhu cầu.
Công văn cũng tạm dừng 4 chốt kiểm soát liên ngành.
Ở cửa ngõ ra vào tỉnh Thanh Hóa.
Gồm thị trấn Văn Du, huyện Thạch Thành, đường Hồ Chí Minh.
Xã Nga Điền, huyện Nga Sơn, đường 10.
Xã Phú Thanh, huyện Quan Hóa, quốc lộ 15.
Xã Hải Hà và xã Trường Lâm, thị xã Nghi Sơn, quốc lộ 1.
Riêng chốt tại Dốc Xây vẫn duy trì.
Do thị xã này đang có diễn biến dịch phức tạp.
Đối với việc kiểm soát người từ các vùng dịch trở về địa phương.
Tại các chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch covid mười chín.
Ở khe nước lạnh thị xã Nghi Sơn, xã Xuân Bình, huyện Như Xuân.
Xã Thạch Lâm, huyện Thạch Thành, Dốc Xây, thị xã Bỉm Sơn.
Ga Thanh Hóa và ga Bỉm Sơn, cảng hàng không Thọ Xuân vẫn hoạt động.
Cụ thể, các chốt kiểm soát trên sẽ giám sát.
Hỗ trợ người từ vùng dịch về địa phương khai báo y tế.
Tiếp nhận thông tin cá nhân, nơi cư trú, số điện thoại.
Sau đó thông báo cho ban chỉ đạo phòng chống dịch các huyện, thị xã, thành phố.
Người có phương tiện cá nhân hoặc có xe đưa đón phải chủ động về địa phương.
Không dừng nghỉ dọc đường.
Và khai báo tại cơ quan y tế xã, phường, thị trấn nơi cư trú theo quy định.
Trao đổi qua điện thoại với Tuổi Trẻ Online sáng 18 tháng 10.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc Lê Duy Thành cho biết.
tỉnh đã điều chỉnh một số quy định tại quyết định số hai nghìn tám trăm bảy mươi năm
ban hành ngày 15 tháng 10.
Tuy nhiên, khi được hỏi tỉnh Vĩnh Phúc điều chỉnh như thế nào?
Thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc không có phản hồi.
Tỉnh Vĩnh Phúc cũng yêu cầu người dân đi từ vùng cấp độ 3 và cấp độ 4.
Về phải cách ly tập trung 14 ngày, lấy mẫu xét nghiệm PCR 4 lần.
Sau đó tự theo dõi sức khỏe tại nhà 14 ngày.
Việc Vĩnh Phúc áp dụng quy định trên được đánh giá là đang áp dụng cao hơn quy định.
Mà Bộ Y tế ban hành hướng dẫn tạm thời.
Về chuyên môn y tế thực hiện tại nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Tỉnh Thái Nguyên đến nay vẫn áp dụng quy định được ban hành từ ngày 30 tháng 9.
Theo đó, tỉnh Thái Nguyên vẫn yêu cầu người dân.
Từ vùng xanh đến tỉnh phải có giấy xét nghiệm âm tính bằng phương pháp PCR.
Hoặc test nhanh trong vòng 72 giờ thì mới được vào tỉnh.
Đối với người đi từ vùng vàng, trường hợp người đã tiêm đủ vaccine covid mười chín.
Và có xét nghiệm PCR âm tính trong vòng 72 giờ.
Thì tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 3 ngày.
Lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR vào ngày thứ ba.
Các trường hợp còn lại thực hiện cách ly tại nhà 7 ngày.
Theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày tiếp theo.
Và lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR ít nhất hai lần.
Trao đổi với Tuổi Trẻ Online chiều 18 tháng 10.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên Đặng Xuân Trường cho biết.
Cơ quan chuyên môn đã xây dựng dự thảo để trình Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh.
Chiều nay tỉnh họp, cho ý kiến và quyết định điều chỉnh các quy định chưa phù hợp nói trên.
Tuy nhiên, đến tối 18 tháng 10, cả tỉnh Thái Nguyên và Vĩnh Phúc chưa có quyết định điều chỉnh thay thế.
Thành phố Cần Thơ quy định khách đến quán bar, vũ trường.
Phải tiêm đủ liều vaccine và xét nghiệm PCR âm tính COVID-19.
Nhà hàng quán ăn, mỗi bàn cách 2 mét.
Quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả COVID-19 tương đương cấp 1.
Nguy cơ thấp theo nghị quyết 128.
Được Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ Dương Tấn Hiền ký ban hành tối ngày 18 tháng 10.
Theo đó, tất cả các quy định của Trung ương liên quan đến mở cửa đều được Cần Thơ thực hiện.
Thành phố cho phép nhà hàng, quán ăn, cà phê, trà sữa được bán tại chỗ, đảm bảo mỗi bàn cách nhau 2 mét.
Các cơ sở kinh doanh, dịch vụ vui chơi giải trí, cơ sở làm đẹp, xông hơi, bấm huyệt, vật lý trị liệu, karaoke, massage, quán bar, vũ trường, điểm dịch vụ internet, trò chơi điện tử được phép hoạt động khi đảm bảo các điều kiện.
Cơ sở phải được thẩm định và cho phép của Ủy ban nhân dân các quận, huyện, người tham gia phải tiêm đủ liều vaccine COVID-19 hoặc F khỏi bệnh trong 6 tháng.
Trong đó, nhân viên, người lao động xét nghiệm PCR định kỳ 3 ngày.
Còn khách hàng phải có kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính bằng phương pháp PCR trong 72 giờ.
Tất cả phải được kiểm soát bằng mã QR.
Ngoài ra, Cần Thơ cũng quy định người đến và về từ địa bàn có dịch cấp 1, 2 sẽ không phải xét nghiệm covid mười chín.
Tự theo dõi sức khỏe 7 ngày tại nhà, nơi lưu trú và thực hiện 5K.
Người trên 65 tuổi, có bệnh nền, người dưới 18 tuổi, phụ nữ mang thai, nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi, chưa tiêm đủ liều vaccine, được cách ly 7 ngày tại nhà, nơi lưu trú và tiếp tục theo dõi sức khỏe 7 ngày tiếp theo.
Thành phố cũng khuyến khích người dân hạn chế đi ra khỏi địa bàn.
Tối 18 tháng 10, Sở Y tế tỉnh Phú Thọ cho biết từ 6 giờ đến 18 giờ cùng ngày, tỉnh ghi nhận thêm 33 ca dương tính SARS-CoV-2.
Trong đó thành phố Việt Trì 29 ca, xã Chu Hóa 28 ca, phường Dũ Lâu 1 ca, huyện Lâm Thao 4 ca, thị trấn Hùng Sơn 1 ca, xã Thạch Sơn 3 ca.
Từ ngày 13 tháng 10 đến nay, Phú Thọ ghi nhận 125 ca mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Trên địa bàn tỉnh phát hiện 3 chùm lây nhiễm được phát hiện, chùm Lâm Thao, Chu Hóa, chùm Bạch Hạc, Phú Ninh, chùm Dữu Lâu, Gia Cẩm.
Đến thời điểm hiện tại chưa xác định được nguồn lây ban đầu.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thị xã Bỉm Sơn, Thanh Hóa cho biết, đến chiều 18 tháng 10, địa phương ghi nhận 86 ca COVID-19, trong đó 37 học sinh và giáo viên.
Theo đó, đến cuối ngày 18 tháng 10, ngành giáo dục thị xã Bỉm Sơn cùng các đơn vị liên quan truy vết được 2.445 F1 là học sinh và 304 F1 là giáo viên.
Để hạn chế thấp nhất các nguy cơ lây lan trong cộng đồng, nhất là lây lan trong trường học.
Kể từ ngày 15 tháng 10, hơn 15.000 học sinh các cấp ở thị xã Bỉm Sơn đã tạm dừng đến trường để phòng chống dịch COVID-19.
Tại xã Quang Trung, thị xã Bỉm Sơn, nơi ghi nhận 2 ca lây nhiễm đầu tiên trong cộng đồng, đến nay xã đã ghi nhận 33 trường hợp COVID-19.
Trong đó có 19 học sinh, đây đều là học sinh của trường tiểu học và trung học cơ sở Quang Trung.
Hiện, toàn bộ 844 học sinh mầm non, tiểu học và trung học cơ sở Quang Trung đã được cho nghỉ để phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến chiều 18 tháng 10, xã Quang Trung đã khẩn trương phối hợp lực lượng chức năng truy vết được 604 trường hợp F1, 2.281 trường hợp F2.
Trong đó chủ yếu là các cháu học sinh lớp 2 và lớp 4. Các trường hợp F1 là học sinh được theo dõi cách ly tại gia đình và thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Hiện ngành giáo dục thị xã Bỉm Sơn chuẩn bị sẵn sàng kế hoạch tổ chức dạy học ứng phó diễn biến dịch COVID-19.
Theo đó, với lớp 1, lớp 2 sẽ ưu tiên tổ chức dạy học trên truyền hình và không thực hiện kiểm tra, đánh giá định kỳ trong khoảng thời gian này.
Đối với học sinh lớp 3 đến lớp 9, tổ chức dạy trực tuyến là chủ đạo, dạy trên truyền hình là bổ trợ, ưu tiên dạy trên truyền hình cho học sinh các lớp cuối cấp.
Ngoài ra, hướng dẫn học sinh sử dụng các nguồn học liệu số.
Các trường tiểu học, trung học cơ sở, liên cấp tiểu học và trung học cơ sở sẽ triển khai đến giáo viên hệ thống phần mềm dạy học trực tuyến.
Để đảm bảo cho hoạt động dạy học của thầy và trò trong các nhà trường để thực hiện.
Riêng với bậc học mầm non, ngành giáo dục thị xã Bỉm Sơn không tổ chức dạy học trực tuyến đối với trẻ mầm non.
Nhưng vẫn yêu cầu các nhà trường duy trì hoạt động kết nối với gia đình, trẻ em bằng kênh liên lạc phù hợp.
Covid-19 chiều nay xin được kết thúc tại đây. Quý vị hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống để cập nhật những thông tin mới và chính xác nhất. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.